Khám xét nơi ở của hai đối tượng tại thành phố Cam Ranh, cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động phạm tội của đối tượng. Trước là thường giải đơn với cả đưa cắt tay. Mình cứ đi uống.
Quán cà phê thấy ví dụ có ai cần, kiểu mình cảm giác là người ta cần hỗ trợ ấy, thì mình đưa cát mình nói chuyện. Em đến nhà em xác minh đấy. Ví dụ nhà đấy là ví dụ nhà đấy thì em cảm thấy ví dụ làm được thì em hỗ trợ đấy. Qua điều tra ban đầu thì chúng tôi đã xác định các đối tượng này là người ở ngoài địa phương để vào đây Cam Ranh để mà thường xuyên rải tờ rơi và gọi điện thoại để kêu gọi những người vay nợ.
Tuy nhiên khi vướng vào cái vòng vay nợ của các đối tượng này thì là các đối tượng này cho vay với lãi suất rất là cao.
Khi những người cho vay mà không có khả năng trả nợ đầy đủ thì.
Các đối tượng này đã nhiều lần gây sức ép để cho các con nợ để buộc họ phải vay món nợ mới.
Thủ tục vay nhanh gọn, dễ dàng, không cần tài sản thế chấp, không cần chứng minh thu nhập, thậm chí không có cả hồ sơ vay và đáp ứng mọi nhu cầu về tài chính của khách.
Đây là cách các đối tượng tung ra để chiêu dụ những người có nhu cầu vay tiền.
Điều tra ban đầu của công an thành phố Cam Ranh cho thấy, từ tháng 6 đến tháng 11 năm 2000.
Hai đối tượng này đã cho ba người dân vay với số tiền gần 1,1 tỷ đồng với lãi suất từ 451,9% một năm đến 1.042,9% một năm.
Vượt quá mức lãi suất cao nhất được quy định trong Bộ luật Dân sự 20%, từ 22,595 lần đến 52,145 lần, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Qua đây thì công an thành phố cũng khuyến cáo mọi người là không nên.
Vướng vào thực hiện các giao dịch vay của các đối tượng hoạt động tín dụng đen này.
Tại vì khi mà đã vướng vào thì không có lối thoát ra.
Bản thân những người vay đã rất là khó khăn về kinh tế rồi.
Mọi người hãy tìm đến những cái kênh, những cơ quan tổ chức tín dụng là được nhà nước công nhận và thực hiện theo đúng quy trình.
Thời gian tới, tình hình kinh tế, lao động, việc làm.
Đứng trước nhiều khó khăn, thách thức.
Cùng với đó, nhu cầu tài chính cuối năm sẽ tăng cao, nhất là vào dịp cận Tết Nguyên đán.
Tình hình tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen sẽ phức tạp theo quy luật.
Lực lượng công an sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Siết chặt hơn nữa công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Nhất là đối với cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ cho vay.
Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan công an.
Mỗi người dân cũng cần nêu cao tinh thần tố giác tội phạm để lực lượng chức năng đấu tranh ngăn chặn kịp thời.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ Tết Dương lịch 2024.
Quân số của phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội vẫn duy trì ứng trực.
Tại các điểm nóng, các tuyến đường cửa ngõ ra vào thành phố, phục vụ người dân đi lại thuận tiện an toàn.
Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nội chủ trì.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an quận huyện huy động lực lượng phương tiện triển khai quyết liệt phương án 04.
Về chỉ huy giao thông, điều khiển giao thông, chống ủn tắc giao thông và phòng ngừa tai nạn giao thông trên địa bàn thủ đô.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã thực hiện nghiêm công tác tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn, 2 k 4 kíp.
Tập trung các khung giờ cao điểm, các ngã ba, ngã tư đều bố trí lực lượng cảnh sát giao thông.
Kết hợp chặt chẽ giữa trung tâm chỉ huy công an thành phố với trung tâm chỉ huy đèn tín hiệu giao thông.
Và các lực lượng làm thực tế tại hiện trường nhằm điều tiết giao thông đạt hiệu quả cao nhất.
Đồng thời tập trung xử lý các vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Un tắc giao thông như vi phạm nồng độ cồn, các phương tiện vận tải hành khách trở quá số người quy định, dừng đỗ trái phép.
Để đảm bảo cho người dân có kỳ nghỉ lễ an toàn, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hoạt động kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Một trong những nguyên nhân chính gây ra tai nạn giao thông.
Vào tối ngày hôm qua tại giao lộ Lũy Bán Bích Thoại Ngọc Hầu, Cục Cảnh sát Giao thông số 7 gồm đội Cảnh sát Giao thông Tân Sơn Nhất.
Các đội cảnh sát giao thông trật tự quận Tân Phú, Phú Nhuận, Tân Bình đã có mặt phối hợp làm nhiệm vụ.
Từ khoảng 20 giờ, cảnh sát giao thông đã tiến hành kiểm tra đối với hàng loạt phương tiện và phát hiện nhiều trường hợp vi phạm.
Tuy nhiên, nhiều lái xe vi phạm đã từ chối hợp tác, thậm chí bỏ phương tiện, đưa ra nhiều lý do để rời đi.
Trong khoảng 1 giờ đồng hồ, tổ công tác đã kiểm tra 390 trường hợp, lập biên bản vi phạm 12 trường hợp.
Từ giữa tháng 11 năm 2023, Công an tp Hồ Chí Minh mở đợt cao điểm xử lý vi phạm nồng độ cồn cho đến Tết Nguyên đán.
Một tháng qua, gần 2.300 tài xế đã bị phạt tước bằng lái, trong đó có nhiều trường hợp bị lập biên bản xử phạt vào ban ngày.
Còn tại Đà Nẵng, hình ảnh các tổ công tác đặc biệt 911 và lực lượng 8394 tại cơ sở có mặt trên khắp các tuyến đường đã trở nên quá đỗi quen thuộc với người dân nơi đây.
Công tác tuần tra được duy trì đều đặn mỗi đêm, từ thành thị cho đến nông thôn, các tổ công tác này đang tăng cường tuần tra khép kín địa bàn.
Nhờ đó mà tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên địa phương đã được đảm bảo, không xảy ra các điểm nóng phức tạp, người dân được yên tâm vui Tết dương lịch.
Năm qua, tổ tuần tra 8394 tại 56 xã phường trên địa bàn thành phố Đà Nẵng luôn được duy trì đều đặn.
Tổ tuần tra bắt đầu từ 20 giờ tối đến 4 giờ sáng hôm sau.
Kiệt, hẻm nhỏ, nơi có nguy cơ xảy ra trộm cắp tài sản, tụ tập gây mất an ninh trật tự.
Là địa bàn thường xuyên được lực lượng 8394 tổ chức tuần tra kiểm soát.
Do đó, nhiều đối tượng lợi dụng sơ hở người dân không khóa cửa, trộm cắp tài sản đã bị 8394 phát hiện bắt giữ.
Đặc biệt là trộm cắp xe máy là diễn biến hết sức phức tạp. Lực lượng tuần tra phường trong thời gian qua cũng đã phát huy được hiệu quả của công tác tuần tra.
Đặc biệt là trong dịp Noel, Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán năm 2024. Vừa rồi thì lực lượng tuần tra cũng đã khám phá được không một nhóm đối tượng trộm cắp tài sản.
Nắm bắt được quy luật hoạt động của các đối tượng trộm cắp hay các nhóm thanh thiếu niên tụ tập gây mất an ninh trật tự.
Lực lượng 8394 tại cơ sở cũng tăng cường tuần tra linh hoạt.
Người dân phần nào yên tâm khi tổ tuần tra 8394 thường xuyên có mặt nhằm phát hiện và ngăn chặn kịp thời các vụ việc.
Hiện nay chúng ta đã biết được là cái số đối tượng trẻ em có nguy cơ phạm pháp luật là thường xuyên là tổ chức đi vào cuối tuần.
Và cái khung giờ của đối tượng là đi từ 16 giờ, 17 giờ hoặc là tới từ.
7 giờ đêm cho đến 23 giờ thì công tác tuần tra sẽ tập trung vào những tuyến địa bàn phức tạp về an ninh trật tự để từ đó ngăn chặn.
Tình hình tội phạm xảy ra trên địa bàn. Cuối năm Tết đánh là.
Các bánh tư đi qua là ở cũng an tâm, cho nên là về trộm cắp các khu vực đó để an ninh cho ăn Tết cho vui vẻ.
Còn đây là một buổi tuần tra của tổ công tác đặc biệt 911.
Đây là lực lượng nòng cốt trong đấu tranh phòng chống tội phạm đường phố.
Vừa kết hợp hóa trang.
Phục và tuần tra công khai.
Những trường hợp thanh thiếu niên có biểu hiện vi phạm đều được kiểm tra như thế này.
Tình hình trật tự an toàn trên thành phố diễn ra rất là phức tạp.
Lộ lên những là thanh thiếu niên là tàng trữ hung khí để đi đánh nhau và đi các xe độ chế gây mất an ninh trật tự.
Thì lực lượng C2911 Công an thành phố Đà Nẵng thì luôn nêu cao tinh thần.
Tuần tra khép kín địa bàn.
Khi phát hiện các đối tượng thì sẽ dùng các biện pháp nghiệp vụ để ngăn chặn.
Với quyết tâm không bỏ lọt tội phạm.
Trong năm qua, năm tổ 911 đã siết chặt địa bàn, xử lý 4.000 trường hợp vi phạm.
Bàn giao 1.481 đối tượng cho công an cơ sở xử lý.
Tập trung vào các lỗi vi phạm an ninh trật tự, ma túy và giao thông.
Những đóng góp tích cực của lực lượng 911 và lực lượng 8394 tại cơ sở.
Đã góp phần kéo giảm tội phạm để người dân thành phố luôn có cuộc sống bình yên.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành bắt một phụ nữ.
Buôn bán 140 kg pháo nổ trái phép với thủ đoạn tinh vi.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phát hiện trên địa bàn.
Có một đối tượng chuyên buôn bán pháo nổ trái phép với thủ đoạn hết sức tinh vi xảo quyệt.
Các lực lượng phối hợp bắt quả tang Hoàng Thị Tuyết trú tại xã An Phước, huyện Long Thành.
Đang tàng trữ 84 hộp pháo hoa nổ tại quán cà phê Phong Hải do chính Tuyết làm chủ.
Tiếp tục kiểm tra bên trong phòng ngủ của Tuyết, công an phát hiện thêm 8 hộp pháo.
Tổng trọng lượng của số pháo nổ trái phép cơ quan công an thu giữ là 140 kg.
Qua đấu tranh, ban đầu Tuyết khai nhận đã mua số pháo trên trên mạng xã hội.
Của một đối tượng chưa rõ lai lịch để về bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Long Thành tiếp tục điều tra mở rộng.
Mặc dù mỗi năm đều xảy ra nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng liên quan đến pháo nổ.
Thế nhưng cứ đến gần dịp Tết Nguyên đán thì không ít thanh thiếu niên.
Trong đó đa phần là các em học sinh vẫn lén lút mua các vật liệu tiền chất.
Để về tự chế pháo, ghi nhận sau đây tại tỉnh Đắk Lắk.
Đây là 6 học sinh của các trường tiểu học và trung học cơ sở.
Trên địa bàn xã Ea Huy, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi mua hóa chất trên mạng, các em vào YouTube xem hướng dẫn rồi chế tạo pháo.
Ngoài để đốt vào dịp Tết, các em còn bán cho các bạn cùng trường.
Với mức giá từ 5 cho đến 30.000 đồng một quả pháo.
Tại nơi ở của 6 học sinh, công an thu giữ 3,5 kg hóa chất.
Và 56 quả pháo tự chế.
Cháu và cùng mấy bạn góp được 100.000 và học hỏi trên mạng.
Để mua chất KClO3 và lưu huỳnh và natri.
Một thanh thì tự giả. Sau đó bọn cháu vào YouTube.
Để học hỏi cách chế tạo pháo.
Hôm nay các chú công an đã giải thích cho cháu và các bạn hiểu.
Chế tạo pháo dẫn đến hậu quả chết người.
Còn đây là 1,1 kg tiền chất mà lực lượng công an vừa thu giữ.
Tại một nhà học sinh thuộc trường trung học cơ sở trên địa bàn xã Ea Na, huyện Krông Anna.
Học sinh này đặt mua trên Shopee các hợp chất như kali clorat.
Bột lưu huỳnh, bột than và natri.
Sau đó tự trộn thành hợp chất dùng làm thuốc pháo.
và bán cho 8 học sinh khác trong trường.
Các em đã tự cuốn giấy thành pháo và đốt gây tiếng nổ.
Sau đó thì quá trình mà nhồi giấy để tạo thành thuốc pháo.
Thì có thể dẫn đến ma sát.
Quá trình này có thể ma sát có thể là dẫn đến nhiệt.
Và cũng sẽ.
Gây nổ. Cái việc vụ việc mà các loại hóa chất tự chế thành thuốc pháo này nổ.
Thì nó gây sức công phá rất lớn.
Nên có thể ảnh hưởng đến tính mạng, sức khỏe của các cháu.
Cũng như những người ngồi xung quanh.
Tai nạn do pháo nổ thường ở mức độ nặng và rất nặng.
Có nhiều thanh thiếu niên đã tử vong hoặc bị thương tật.
Như cụt tay, mù mắt.
Do đó, thanh thiếu niên, học sinh và người dân.
Cần chấp hành nghiêm quy định của pháp luật.
Về quản lý và sử dụng pháo nổ.
Không chế tạo thuốc nổ.
Pháo nổ gây nguy hại cho bản thân và xã hội.